Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổng kết và trao giải Hội thi giảng viên lý luận chính trị giỏi toàn quốc năm 2000.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Tại hội thi khu vực có 130 thí sinh là cán bộ, giảng viên, chuyên viên, lãnh đạo đến từ các trung tâm bồi dưỡng chính trị.
Ban tuyên giáo các địa phương và một số đơn vị khác tham gia.
Ban tổ chức chọn ra 21 thí sinh xuất sắc nhất tham dự hội thi toàn quốc.
Hội thi chính là sự cụ thể hóa nội dung chỉ thị số 23 của Ban Bí thư và tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng.
Hiệu quả học tập, nghiên cứu, vận dụng và phát triển chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh trong tình hình mới.
Đây cũng là dịp để thí sinh, giảng viên cùng nhau trao đổi, học tập kinh nghiệm về kiến thức lý luận chính trị.
Kỹ năng, phương pháp giảng dạy, đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt học tốt.
Ban giám khảo đã trao giải nhất cho thí sinh Trịnh Thị Thùy Vân, tỉnh Quảng Trị.
Ngoài ra, trao 2 giải nhì, 8 giải ba, 10 giải khuyến khích và tặng bằng khen cho 4 tập thể xuất sắc.
Là Ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Thái Bình, Đà Nẵng và Cần Thơ.